Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Quang Ẩn, 28 tuổi, trú tại huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ gây chết người.